Thành phố Hải Dương đang là địa phương có nhiều diễn biến phức tạp bởi dịch COVID-19.
Để nhanh chóng khoanh vùng và sớm dập dịch, thành phố đã nâng cao cấp độ cách ly y tế.
Kể từ giờ ngày 16 tháng 8, vùng cách ly y tế toàn thành phố Hải Dương được thực hiện ở mức độ cao hơn.
Như nhà cách ly nhà, khu phố cách ly khu phố, phường xã cách ly phường xã, đóng cửa một số cửa ngõ ra vào thành phố.
Yêu cầu tất cả người dân không ra khỏi thành phố, trừ trường hợp các trường hợp cần thiết.
Và được cho sự cho phép của cơ quan thẩm quyền cho phép ra vào các trường hợp vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Nhưng phải khai báo y tế, lịch trình di chuyển, đo thân nhiệt, khử khuẩn theo quy định.
Đóng cửa nhà hàng ăn uống, dịch vụ giao hàng, các dịch vụ làm đẹp, cắt tóc gội đầu.
Và các dịch vụ khác có nguy cơ lây nhiễm cao. Các xe vận tải hàng hóa, xe khách tuyến tỉnh.
Không được chạy qua địa bàn thành phố, dừng các hoạt động hội họp tập trung đông người, các hoạt động tôn giáo.